Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa triển khai dịch vụ tin nhắn tra cứu quá trình tham gia bảo hiểm xã hội.
Thời hạn sử dụng thẻ bảo hiểm y tế và tra cứu hồ sơ đã nộp, tình trạng hồ sơ qua đầu số 8079.
Với việc triển khai dịch vụ nhắn tin tra cứu, người dân, người lao động có thể chủ động hơn trong việc nắm bắt.
Cập nhật thông tin quá trình tham gia, thụ hưởng các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Từ đó tích cực tham gia phòng chống các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này, bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình.
Theo đó, người dân muốn tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội chỉ cần soạn tin nhắn theo cú pháp BHQT.
mã số bảo hiểm xã hội rồi gửi đến 8079.
Để tra cứu quá trình tham gia bảo hiểm xã hội theo khoảng thời gian, soạn tin BHQT, mã số bảo hiểm xã hội.
thời gian tham gia gửi tám nghìn bảy mươi chín
Tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội theo khoảng thời gian theo năm, soạn BH cách QT.
Mã số bảo hiểm xã hội từ 5 đến 5 gửi đến 8079.
Đối với bảo hiểm y tế, người dân có thể tra cứu thời hạn sử dụng theo cú pháp BH cách THE, mã thẻ bảo hiểm y tế rồi gửi đến 8079.
Để tra cứu hồ sơ đã nộp, tình trạng hồ sơ bảo hiểm y tế, soạn BH cách HS, mã hồ sơ gửi đến 8079.
Cước phí mỗi tin nhắn là 1 đồng.